Đến người lớn làm việc online ở nhà còn không hiệu quả, chứ đừng nói là trẻ em cấp 1 học online.
Học trực tuyến đòi hỏi xử lý thông tin liên tục, đòi hỏi các em khả năng tập trung cao độ, làm việc đa nhiệm.
Chỉ một học sinh có nề nếp học tập tốt mới theo được, còn lại đa số khó đáp ứng, dẫn đến nhiều em bị bỏ lại phía sau.
Cư dân mạng cho rằng giáo viên không thể bao quát được cả lớp trên môi trường online.
Cha mẹ dù có ngồi bên cạnh, đôi lúc cũng không thể dạy con học.
Thậm chí, việc bố mẹ hướng dẫn thêm khiến trẻ trở nên căng thẳng, rối hơn.
Mặt khác, việc học online không hiệu quả còn do môi trường ở nhà không đảm bảo.
Các thành viên ngồi xung quanh, đứa trẻ lớp 1, 2 vừa nằm ngồi, vừa ăn, vừa học thì chắc chắn không thể tốt được.
Với các em nhỏ, như một phản xạ có điều kiện, phải ngồi vào đúng góc học tập, hoàn toàn yên tĩnh mới học được.
Đông đảo cư dân mạng cũng kỳ vọng sớm có vaccine khống chế dịch bệnh để học sinh có thể quay lại trường học.
Có nên cho học sinh lớp 1, 2 dừng học trực tuyến?
Quan điểm suy nghĩ của bạn như thế nào?
Hãy cùng chia sẻ và tương tác với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, trong bối cảnh dịch bệnh Covid-19 thì vẫn có những diễn biến phức tạp khi biến chủng mới của virus SARS-CoV-2.
Không chừa một ai, có thể lây nhiễm mọi lúc mọi nơi.
Nên các biện pháp phòng dịch cũng được triển khai đồng bộ và rộng hơn.
Đặc biệt đối với các phương tiện vận tải công.
Cộng cần phải chú trọng công tác phòng chống dịch bệnh hơn bao giờ hết.
Quyết liệt và có ý thức thực hiện các biện pháp phòng chống dịch trong tình hình mới.
Điều này cần phải được triển khai nghiêm túc từ phía đơn vị cung cấp dịch vụ vận tải và cả của người dân.
Câu chuyện giao thông ngày hôm nay sẽ cùng với phóng viên của chúng tôi trải nghiệm dịch vụ xe buýt.
Trong bối cảnh phòng chống dịch bệnh COVID-19 hiện nay.
Vâng, hiện nay thì tình hình dịch bệnh vẫn đang có diễn biến phức tạp.
Vậy thì với loại hình xe buýt công cộng thì cần phải đảm bảo điều kiện gì để đảm bảo an toàn phòng chống dịch?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu.
Giảm mất phải đến một nửa số ghế mà cho phép đi rồi thì là em cũng thấy yên tâm khi mà đi xe buýt. Thì là nó có một cái gọi là sự giãn cách rất là tốt về phần ghế.
Nó có phần ghế là để cho người ngồi vào phần ghế để không cho ai ngồi để cách ra.
thế thì em thấy khá là yên tâm khi mà đi bnt này
Còn với bản thân mình thì em sẽ có ý thức phòng dịch như thế nào?
Thì em sẽ chấp hành tất cả những cái quy định của pháp luật đưa ra là đeo khẩu trang an toàn.
Giãn cách khoảng cách xã hội là đủ 2 mét trên một người.
Tự mình có ý thức để phòng tránh là các cái việc đưa tay lên mắt mũi miệng thì mình tránh ra thôi.
Chúng tôi vừa trải nghiệm một chặng xe buýt.
rõ ràng là xe buýt trong thời điểm dịch bệnh phức tạp vẫn đảm bảo an toàn về phòng chống dịch bệnh
đi xe buýt cái thời điểm dịch bệnh này thì cô có cảm thấy lo ngại điều gì hay không ạ

và con người mình rất có ý thức rất là tốt

Tại một nhà chờ xe buýt trên đường Mai Dịch, quận Cầu Giấy.
Xe buýt số 20A từ Cầu Giấy đi thị xã Sơn Tây đã từ chối nhận thêm khách để đảm bảo khoảng cách an toàn trên xe.
Đây là đề xuất của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội. Về.
Việc không vận chuyển quá 50% hành khách đi trên một xe buýt là 20 người một chuyến.
Do điều kiện không gian chật hẹp nên đề xuất việc giảm số lượng hành khách vận chuyển trên xe là phương án cấp thiết.
Để đảm bảo an toàn cho hành khách trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp như hiện nay.
Không chỉ ngồi giãn cách, mỗi hành khách khi lên xe sẽ rửa tay bằng dung dịch khử khuẩn.
Và sau mỗi chuyến đi, lái xe và phụ xe sẽ khử khuẩn toàn bộ bề mặt của phương tiện.
Bản thân em thì có ý thức phòng chống dịch bệnh như thế nào khi đi phương tiện công cộng? Thì những người tham gia em thấy là đều đeo khẩu trang khá là nhiều. Thì tất cả mọi người thì khi mà ngồi lên.
Xe thì nếu mà còn chỗ thì vẫn sẽ chủ động ngồi cách xa nhau nhiều hơn. Với cả em thấy là tài xế thì cũng hạn chế số người lên xe so với trước kia. Với các biện pháp như vậy thì em có cảm thấy yên tâm không? Đối với bản thân em thì khi mà mình sử dụng xe buýt công cộng, nó là dịch vụ công cộng ấy, thì như thế thì nó cũng sẽ hạn chế được khá là nhiều.
So với tình trạng đối với tình trạng dịch như hiện nay. Phòng chống dịch bệnh trong bối cảnh bình thường mới, đó là mỗi cá nhân tự trang bị cho mình những kiến thức và những biện pháp để phòng chống dịch bệnh.
Và khi mỗi người cùng nêu cao ý thức với các cơ quan chức năng thì chúng ta đã chung tay đẩy lùi dịch bệnh. Thưa quý vị và các bạn, theo khung kế hoạch năm học 2021-2022 thì.